Khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ cháy. Thời điểm xảy ra cháy, một số công nhân đang kiểm tra trong xưởng thì bất ngờ xảy ra cháy tại tầng 2 của xưởng với diện tích gần 1.000 m2, hậu quả làm 3 công nhân tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Ninh, công an huyện Tiên Du, công an thị xã Từ Sơn và các cơ quan chức năng đã huy động lực lượng đến hiện trường chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, đám cháy lớn vào thời điểm đêm muộn xảy ra tại tầng 2 của nhà xưởng, khó tiếp cận hiện trường nên công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Sau gần một giờ đồng hồ nỗ lực, lực lượng chức năng đã cơ bản khống chế được đám cháy, ngăn không cho cháy lan sang khu vực xung quanh.
Trong khi đó, tại tỉnh Lào Cai vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay, tại thôn Nậm Điệp, xã Minh Lương, huyện Văn Bàn đã xảy ra một trận lũ ống bất ngờ làm hàng chục ngôi nhà và tài sản của người dân bị bùn đất tràn vào. Ít.
Có 3 người thiệt mạng. Quốc lộ 279 đoạn gần khu vực trạm y tế xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã bị ách tắc nghiêm trọng, bùn đất tràn kín mặt đường dài hơn 100 mét.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cùng đoàn công tác của tỉnh Lào Cai và huyện Văn Bàn đã xuống khu vực bị ảnh hưởng bởi lũ ống để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả và tìm kiếm cứu nạn.
Huyện Văn Bàn cũng đã huy động hàng trăm người là lực lượng quân đội, công an tham gia cứu hộ cứu nạn và khắc phục hậu quả của lũ ống. Hiện đã tìm thấy thi thể của hai người bị lũ cuốn trôi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Bắc Bộ tiếp tục có mưa lớn kéo dài, dự báo hàng loạt các tỉnh miền núi như Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái, nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Mấy ngày gần đây, khi cơ quan chức năng chưa có kết luận chính thức về vụ tai nạn giao thông làm 5 người bị thương, trong đó có hai cảnh sát giao thông của huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Thì một số tài khoản mạng xã hội lại đưa nhiều thông tin tiêu cực như cảnh sát giao thông công an huyện Châu Thành lạc tay lái gây tai nạn rồi bỏ mặc nạn nhân.
Sau đó những thông tin này lại tiếp tục được chia sẻ trên các trang mạng xã hội, gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an.
Vậy sự thật của vụ việc này như thế nào? Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên thời sự. Vụ tai nạn xảy ra trên cầu Cái Dầu, đoạn thuộc ấp Phú Hưng, xã Đông Phú, huyện Châu Thành vào khoảng 20 giờ 45 phút ngày 9 tháng 4 giữa xe mô tô đặc chủng của Cảnh sát giao thông Công an huyện Châu Thành trên đường.
Làm nhiệm vụ hướng từ huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang về thành phố Cần Thơ, va chạm với xe mô tô 95E1 19412 do Trương Trung Kiên, sinh năm 1991, trú tại tỉnh Thái Nguyên cầm lái, chở Lê Thị Cẩm Nhung, trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang và em của Nhung đi theo hướng ngược lại.
Vụ va chạm làm tất cả 5 người trên hai xe mô tô bị thương và được công an huyện Châu Thành đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Ngay trong đêm, lãnh đạo công an huyện đã trực tiếp đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ người bị nạn.
Tại thời điểm chúng tôi có mặt tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ thì gia đình nạn nhân chưa có mặt.
Chúng tôi đã cùng với y bác sĩ đưa nạn nhân nhỏ đi qua bệnh viện Nhi để.
Sau đó gia đình của nạn nhân Nhung tại Phụng Hiệp có lên và chúng tôi đã giao lại số tiền 10 triệu đồng.
Cũng như số tiền hỗ trợ kinh phí, viện phí ứng trước cho Bệnh viện Nhi Cần Thơ, cho gia đình nạn nhân.
Sau đó thì gia đình của nạn nhân Kiên ở Thái Nguyên có mặt sau.
Chúng tôi đã cho đồng chí phó công an huyện.
cầm số tiền là năm triệu đồng
5 triệu đồng để hỗ trợ gia đình nạn nhân Kiên.
Tuy nhiên, gia đình nạn nhân Kiên không chấp nhận.
Để đảm bảo tính khách quan, ngay sau khi sự việc xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Và Viện Kiểm sát cung cấp tiến hành các bước điều tra để xác định nguyên nhân tai nạn.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường thì lực lượng khám nghiệm hiện trường là ghi nhận xe của cảnh sát giao thông.
Chạy từ hướng là Hậu Giang về Cần Thơ.
Thì qua đó thì lực lượng khám nghiệm hiện trường ghi nhận là tất cả vết cài.
Đều là nằm với bên phần đường bên phải của xe cảnh sát giao thông.
Từ đó có cơ sở nhận định là cái vùng va chạm nằm phía phần đường bên phải của xe cảnh sát giao thông.
Tức là hướng từ Hậu Giang về Cần Thơ.
Về thời gian sắp tới, chúng tôi tiếp tục theo dõi những khó khăn của gia đình nạn nhân.
Chúng tôi sẽ có giải pháp tiếp tục hỗ trợ cho gia đình nạn nhân.
Làm sao đảm bảo sanh mạng của người dân phải là trên hết.
Mặc dù chưa có kết luận chính thức từ cơ quan điều tra.
Nhưng những dấu vết để lại hiện trường đã phản ánh sự thật khách quan về nguyên nhân của vụ tai nạn.
Hơn nữa, những động thái kịp thời của công an huyện Châu Thành từ khi vụ việc xảy ra cho tới nay.
Đã thể hiện tinh thần trách nhiệm, đầy tính nhân văn, góp phần bảo đảm an toàn sức khỏe cho người bị nạn.
Việc một số tài khoản, nhóm mạng xã hội đăng tải thông tin tiêu cực một chiều về vụ việc trong những ngày qua.
Hành động thiếu trách nhiệm gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an và tình hình an ninh trật tự.
Một hành vi đáng bị lên án và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Thông tin cập nhật về vụ án mạng vừa xảy ra vào tối ngày 12 tháng 4.
Tại khu nhà trọ thuộc thôn Như Phượng Thượng, xã Long Hưng, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Nạn nhân là anh Phạm Quốc Anh, sinh năm 2000, trú tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Là người thuê trọ đã bị hai đối tượng lạ mặt dùng dao chém nhiều nhát vào người khiến tử vong.
Sau hơn 2 ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an xác định được nơi lẩn trốn của các đối tượng có liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng trên.
Biết không thể thoát tội, sáng ngày 15 tháng 4, hai đối tượng Lê Xuân Tú sinh năm 1990.
Và Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1994 cùng ở huyện Văn Giang.
Đã ra đầu thú và thừa nhận hành vi giết nạn nhân là do mâu thuẫn cá nhân.
Sau khi chém nạn nhân, hai đối tượng lẩn trốn tại thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Tú và Hùng về hành vi giết người.
Trong khi đó tại tỉnh Tuyên Quang, nghi phạm hiếp dâm giết người cướp tài sản.
vừa bị công an tỉnh Tuyên Quang bắt giữ sau 26 giờ đồng hồ gây án.
Đối tượng là Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1996.
Trú tại thôn An Ngoại, xã Tiên Hiệp, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Sau 26 giờ gây án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã bắt và di lý được đối tượng Nguyễn Văn Thành đang trên đường chạy trốn.
Về tới cơ quan điều tra để đấu tranh điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, Thành đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo báo cáo điều tra, vào cuối năm 2020.
Thành và chị Ma Thị Nâng sinh năm 1988.
Quen biết qua Facebook và nảy sinh tình cảm.
Trong quá trình yêu đương, hai bên thường xuyên xảy ra mâu thuẫn do ghen tuông.
Ngày 9 tháng 4, biết tin chị Nâng sẽ về quê tại xã Trung Yên, huyện Sơn Dương.
Thành đã tìm đến đây với mong muốn hàn gắn tình cảm.
Sáng 12 tháng 4 tại nhà chị Nâng, Thành đã ép buộc chị Nâng quan hệ tình dục.
Sau đó đôi bên tiếp tục xảy ra cãi cọ do Thành nghi ngờ nạn nhân yêu người khác.
Khi mâu thuẫn đến đỉnh điểm, Thành dùng tay xiết cổ chị Nâng đến chết.
Lục lọi đồ đạc lấy được hơn 31,2 triệu đồng của nạn nhân rồi khóa cửa nhà bỏ trốn. Với cái quyết tâm là làm rõ trong vụ án sớm nhất, vụ án trong thời gian sớm nhất, bởi vì thực ra thì cái quyết tâm nó tại sao? Bởi vì thứ nhất đây cơ quan điều tra cũng xác định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng và cái bản thân cái gia đình bị hại lại có hoàn cảnh rất khó khăn, hơn nữa là trên địa bàn xã lúc đó thì cũng gần như là chưa xảy ra một cái vụ trọng án nào đặc biệt nghiêm trọng như vậy, cho nên là quần chúng nhân dân là cũng rất là hoang mang, là luôn tụ tập để bàn tán về cái vụ án này, không biết tại sao mà.
Thế mà rất là lo lắng, thì với quyết tâm đó thì chúng tôi cũng cố gắng là phối hợp với các đơn công an huyện Sơn Dương và các đơn vị nghiệp vụ trên cơ sở là vận động gia đình là cung cấp các thông tin về đối tượng và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, thì cuối cùng thì cơ quan điều tra cũng xác định đối tượng và triệu tập được đối tượng trong thời gian sớm và đã làm rõ được toàn nội dung vụ án. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Ngân Em, sinh năm 1989, trú tại ấp Vĩnh Hòa A, xã Cần Đăng, huyện Châu Thành.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 4 tháng 2 năm 2021, Ngân em hỏi mượn xe máy của anh vợ.
Sau đó đem cầm cố được 15 triệu đồng lấy tiền đánh bạc.
Nhiều lần đòi xe không được, nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo.
Đến ngày 25 tháng 2, Ngân Em đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Công an huyện Châu Thành đã tiến hành thu hồi chiếc xe trả lại cho người bị hại.
Tiếp theo chương trình là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Hoàng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Mộ, xã Nguyễn Úy.
Huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam về hai tội danh cướp tài sản và đánh bạc.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vi Mạnh Tân, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ 8, phường Yên Ninh.
Thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái về hai tội danh cướp tài sản và bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nhữ Tuấn Anh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã về hai tội danh.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối, mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin dự báo thời tiết cho 3 ngày tới.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh và hội tụ gió ở mực khí quyển tầng cao.
Nên trong hôm nay tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa vừa đến mưa to và rông.
Trong cơn rông thì cần đề phòng với tố lốc hay là gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây chỉ giao động ở mức là từ 20 đến 28 độ.
Sang ngày mai và ngày kia thì khi không khí lạnh suy yếu, mưa sẽ giảm cả về diện và lượng.
Vì vậy ban ngày đôi lúc hưởng nắng.
Sang ngày 20 thì cùng với sự phát triển mở rộng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Trời sẽ có nắng nhiều hơn, nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay vẫn có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc mạnh với nền nhiệt độ cao nhất chỉ ở mức là 24 hai mươi 27 độ.
Sang ngày mai và ngày kia, khi các hình thế gây mưa suy yếu, mưa cũng sẽ giảm.
Chỉ còn rải rác vài nơi, trưa chiều hưởng nắng.
Và cũng từ ngày 20, khi chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Khu vực này sẽ có nắng nhiều hơn, cùng với đó nền nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần.
Khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, đặc biệt là tại.
Phía bắc của khu vực này thì trong đêm nay và sáng ngày mai vẫn duy trì mưa rông nhiều nơi.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa với lượng khá, với mức nhiệt độ ngày đêm là 21 hai mươi 28 độ.
Từ trưa chiều ngày mai thì mưa sẽ có xu hướng giảm dần, chỉ giải rác tập trung về chiều tối.
Sao đến ngày 20, phổ biến mưa vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ tăng nhẹ trở lại.
Khu vực các tỉnh Đà Nẵng trở vào cho đến tận Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thời tiết ổn định trong ngày hôm nay và ngày mai, mưa chỉ có ở diện vài nơi.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Từ khoảng ngày 19 và ngày 20 trở đi thì nhiều khả năng sẽ có mưa giải rác về chiều tối.
Ban ngày có nắng gián đoạn.
Khu vực Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Với mức nhiệt độ là 18 ba mươi ba độ.
Sang đến ngày 19 thì do ảnh hưởng của gió Tây Nam nên mưa rông sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Trong cơn dông thì cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên mức nhiệt độ sẽ có xu hướng giảm nhẹ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay.
Cũng như là ngày mai chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Sau đó tới ngày 19, khi chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam.
Khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc hay gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Nên nhiệt độ tại đây chưa có nhiều biến đổi khi trưa chiều ở mức là ba mươi một.